Hiện nay ứng dụng công nghệ cao đã được áp dụng vào khắp các lĩnh vực của cuộc sống.
Từ giáo dục, y tế, công nghiệp và cả nông nghiệp.
Ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp đã đem lại những hiệu quả về số lượng.
Cũng như là chất lượng cho sản phẩm.
Mới đây, công nghệ mới đã được ứng dụng trong chăn nuôi bò sữa tại Tây Ninh.
Thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt tại xã Long Khánh, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Nơi đây có một trang trại nuôi bò sữa độc lập với quy mô là 685 héc ta.
Và nuôi 8.000 cô bê bò sữa.
Với quy mô diện tích lớn như vậy thì việc ứng dụng công nghệ.
4.0 trong quản lý và chăm sóc bò sữa là một điều hết sức cần thiết.
Chia sẻ với phóng viên truyền hình Nhân dân, đại diện doanh nghiệp cho biết.
Doanh nghiệp đã triển khai cách mạng số 4.0 toàn diện từ quy trình đầu vào.
Đến đầu ra theo công nghệ Mỹ, Nhật, châu Âu trong toàn bộ mô hình chăn nuôi và quản lý của mình.
Có thể đối chiếu rằng trong cái trang trại này, mấy cái thành tố quan trọng của cái cách mạng công nghiệp 4.0.
Nào là tự động hóa này, robot hóa này.
Ở đây có rất nhiều robot, robot chạy liên tục để thì cung cấp thức ăn cho đàn bò.
Rồi thì internet vạn vật này, rồi không gian mạng thực ảo này, rồi trí tuệ nhân tạo ở đây cũng có.
Tuy rằng cái trí tuệ nhân tạo ở đây không phải là cái người robot.
Thì tự động đi tất cả các thứ thế này thế kia. Nhưng mà trí tuệ nhân tạo ở đây.
Ở trong các cái phần mềm ở đó nó có thể tự động phân tích và cung cấp cho người sử dụng.
Cung cấp cho chuyên gia hay là nhà quản lý những thông tin cần thiết.
Thực tế Việt Nam là đất nước nhiệt đới, khí hậu nóng ẩm rất không phù hợp cho bò sữa sinh trưởng.
Bò sữa xuất xứ từ châu Âu, nơi có khí hậu ôn đới, mát lạnh và khô.
Tuy nhiên, việc áp dụng công nghệ cao đã hỗ trợ nhiều quá trình chăm sóc bò sữa hiệu quả.
Trong tương lai, tất cả các trang trại mới của Vinamilk sẽ được xây dựng dựa trên những cái tiêu chuẩn.
Tiêu chuẩn của cái resort như thế này và thậm chí còn cao cấp hơn.
Cao cấp hơn ở một cái mức ấy mà chúng ta sẽ có trong một tương lai gần.
Chúng tôi đang còn lập dự án đó là thiên đường của bò sữa.
Chúng ta có trang trại bò sữa, chúng ta có resort bò sữa và chúng ta sẽ có thiên đường bò sữa.
Rõ ràng công nghệ mới đã đem lại những hiệu quả không ngờ trong việc sản xuất chăn nuôi tại Việt Nam.
Tuy nhiên, để có thể tận dụng những lợi thế từ khoa học kỹ thuật.
Các doanh nghiệp cần chú trọng nghiên cứu và đầu tư một cách nghiêm túc để tránh những rủi ro không đáng có.